Thưa quý vị, vào sáng nay ngày 29 tháng 2, Tòa án Nhân dân tp Hà Nội sẽ xét xử sơ thẩm hai bị cáo.
Trương Quang Việt, cựu giám đốc Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Hà Nội, gọi tắt là CDC Hà Nội.
Và Lê Minh Tuyến, cựu trưởng phòng tài chính của CDC Hà Nội liên quan đến đại án Việt Á.
Trong cáo trạng ban hành cuối tháng 11 năm 2023, Viện Kiểm sát Nhân dân truy tố các bị can.
Về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng, khung hình phạt cao nhất đến 20 năm tù.
Viện kiểm sát xác định hành vi của Trương Quang Việt và Lê Minh Tuyến đã vi phạm quy định của pháp luật.
Về đảm bảo tính công bằng, minh bạch trong hoạt động đấu thầu, gây thiệt hại cho ngân sách nhà nước hơn 9,1 tỷ đồng.
Sau khi Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp Hà Nội thanh toán tiền gói thầu theo chỉ đạo của Trương Quang Việt.
Bị cáo Tuyến đã nhận tiền ngoài hợp đồng của công ty Việt Á là hơn 1,3 tỷ đồng.
Trong đó Việt được hưởng lợi 500 triệu đồng và Tuyến được hưởng lợi 800 triệu đồng.
Dự kiến phiên tòa diễn ra trong một ngày.